Thực hiện chương trình hỗ trợ cho ngư dân đánh bắt xa bờ từ ngày 30 tháng 9 đến ngày 3 tháng 10.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 phối hợp với tỉnh Quảng Ngãi tổ chức 3 buổi tuyên truyền.
Vận động ngư dân chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Cho huyện vùng ven biển tỉnh Quảng Ngãi.
Tri cục Thủy sản tỉnh Quảng Ngãi phổ biến, cập nhật cho nhân dân, ngư dân một số chủ trương của Đảng.
Nhà nước về khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định, quy định về công tác quản lý tàu cá và xử lý vi phạm trong lĩnh vực khai thác thủy.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cũng đã hướng dẫn bà con ngư dân ký cam kết.
Chấp hành nghiêm các quy định trong khai thác thủy sản.